Vào hồi 7 giờ hôm nay ngày 24 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 9,8 độ Vĩ Bắc, 109,5 độ Kinh Đông, cách đảo Phú Quý khoảng 100 km, cách Phan Thiết khoảng 190 km, cách Vũng Tàu khoảng 240 km, cách Bến Tre 300 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km. Đến 19 giờ ngày 24 tháng 11.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 9,9 độ Vĩ Bắc, 108,1 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Bến Tre.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km.
Và đi vào đất liền các tỉnh từ Bình Thuận đến Bến Tre với cường độ mạnh cấp 7, cấp 8, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.